Trước đó, ở giai đoạn 1 của chuyên án, cơ quan điều tra đã khám phá đường dây buôn bán ma túy do Nguyễn Thị Bích Liên cầm đầu, bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ hơn một bánh heroin, một lượng lớn ma túy tổng hợp gần 2 tỷ đồng cùng nhiều phương tiện liên quan.